Tình huống lần này diễn ra tại công viên, nơi mà có rất nhiều người dân sáng sớm đến tập thể dục.
Một cô gái trẻ dẫn theo cậu bé con xinh xắn ngồi nghỉ trên ghế đá với rất nhiều đồ ăn mang theo.
Hai mẹ con bắt đầu vui vẻ ăn uống, thế nhưng lại có những hành động thiếu ý thức.
Mẹ thế ở đây có bác lao công để dọn hộ mình không? Người mẹ hồn nhiên ăn nhãn và xả rác, thậm chí còn đồng tình với hành động vứt rác của cậu bé con. Có, con ăn con cứ vứt ra đây. Có bác lao công ấy, tí bác đi bác quét. Vâng. Bây giờ con lấy cái này con vứt ra đâu à? Con ném đường rồi tí có lao công qua quét mà.
Hai mẹ con tiếp tục xả rác một cách hồn nhiên và một nhóm người dân đã lên tiếng. Ăn để một chỗ chứ sao ăn thì vứt thế này. Ơ, cháu thấy ở đây có lao công mà.
Mặc dù đã được nhắc nhở thế nhưng dường như người mẹ vẫn chưa ý thức được hành động xấu xí này của mình.
Không thể chịu đựng được thêm, hai cụ bà đã lên tiếng một cách bực bội.
Có lẽ vì có chút xấu hổ nên hai mẹ con đã quyết định nhặt số rác mà mình vừa mới xả ra.
Các bà trông thấy thế nhưng các bà cũng không muốn, sợ là các cháu nó hiểu thì không sao.
Không hiểu rồi lại bà mình già với trẻ nó là một lứa với nhau.
Thế nhưng mà mẹ cháu vẫn cứ để cho cháu ném như thế.
Thì là các bà lại mới lên tiếng, các bà sợ to tiếng lắm.
Nhưng mà bần cùng lắm thì cũng phải lên tiếng cháu ạ.
Cô cảm thấy rất là khó chịu bởi vì là công viên nó đang rất là sạch đẹp này.
Tại sao lại vứt rác ra, ăn rất là vô ý thức.
Nhất là dạy con trẻ như thế là hoàn toàn không nên.
Vẫn với tình huống trên, lần này hai mẹ con cô gái tiếp cận nhóm các bác trung tuổi đang say sưa tập nhảy.
Liệu họ có chú ý đến hành động của hai mẹ con không đây?
Thế nhưng bé trai vừa có hành động vứt rác, ngay lập tức người phụ nữ gần đó đã lên tiếng.
Nhẹ nhàng chỉ bảo và giải thích hợp lý là cách xử lý hợp tình, hợp lý của người phụ nữ này.
Với những người dân trung tuổi có vẻ như đều có những phản ứng tích cực và nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh chung.
Đồng thời phản đối cách dạy con của người mẹ.
vậy con vứt rác là gì

Với những người trẻ tuổi thì liệu họ có lên tiếng hay im lặng?
Cùng theo dõi tiếp theo ngay sau đây.
Lần này hai mẹ con ngồi cạnh hai thanh niên trẻ tuổi và lại hồn nhiên ăn nhãn, xả rác bừa bãi.
Bởi vì là cháu thấy có một bác lao công ở đây ạ.
Quét không tí nữa có gì ra người ta quét vào sao đâu anh?
Em thấy nhiều người vứt mà.
Con vứt đi, vứt thoải mái.
Tí người ta lại quét mà.
Con thấy bà lao công.
Vừa quét xong. Con.
Việc của người ta, người ta phải dọn mà.
À, nhưng cô cứ phải thoải mái hả?
con cứ đếm thoải mái đếm xa lạ
không thể im lặng được nữa

con vứt cho em một bút đồ ạ

tiếng ngôn thức rao vào

nhưng mà ở đây có phải là chỗ của mình mình có anh đâu
nhưng mà đây là công viên chung ạ

Vâng, người chồng thì chị nó giày chị em phải từ bé chưa? Mà nó
Nó biết cái gì đâu. Chỉ có mỗi vứt rác vào không biết thì làm sao em đi học được ạ. Nhưng mà ở đây có phải là chỗ của mình các anh đâu bây giờ. Nhưng mà đây là công viên chung ạ. Công viên Ai cũng cần có ý thức để vứt rác. Vâng, em gặp ai em cũng sẽ nói ạ. Nhưng mà chị để ra vào túi cho em được không? Trẻ con đây em đang góp ý với chị một cách rất thẳng thắn luôn ạ.
Nghĩa vụ của một người mẹ là phải dạy cho con những điều đúng đắn ạ.
Và đầu tiên là phải bảo vệ môi trường là điều quan trọng nhất ạ.
Không thể cứ nhìn người khác sai.
Bảo con mình làm sai theo ạ.
Bảo vệ môi trường không chỉ là việc của một tổ chức, tập thể.
Mà là việc làm ngay từ hôm nay của mỗi cá nhân.
Nó bắt đầu từ chính những đứa trẻ.
Phụ huynh hãy dạy con bảo vệ môi trường ngay từ hôm nay.
Để góp phần tạo ra một thế hệ tương lai.
Biết yêu quý hành tinh.
Và trân trọng những gì các con đang có.
Ý thức của cha mẹ với cộng đồng.
Là cách giáo dục tốt nhất dành cho con.
Tạo nền tảng hình thành nhân cách cho trẻ sau này.
Hãy dạy trẻ những hành vi văn minh nơi công cộng.
Không xả rác bừa bãi.
Vứt rác đúng nơi quy định.
Nhẹ nhàng chỉ bảo khi thấy trẻ có hành động sai trái.
Tương lai, hành tinh của chúng ta sau này.
Phụ thuộc rất nhiều vào cách ứng xử.
Với môi trường của thế hệ trẻ ngày hôm nay.
Để ghi lại cách ứng xử của người lớn.
Khi thấy trẻ có hành động xấu.
Chương trình tiếp tục với tình huống.
Trẻ trêu chọc người khuyết tật.
Nếu người lớn thấy những đứa trẻ có hành vi.
Gian dối với người mù bán hàng rong.
Thì liệu phản ứng và ứng xử của người lớn sẽ như thế nào? Vẫn hay tầm 5.000.
Cùng theo dõi tiếp ngay sau đây.
Người nam thanh niên dường như đã phát hiện ra điều gì đó bất ổn.
Và quan sát người bán hàng.

không không không con ơi
Cho chú thế này. Hai nó đi rồi, hai nhỏ. Ngay lập tức.
Thanh niên.
cô bảo sao lại đưa cho chú thế này
Chú không lấy đâu. Trong khi đó.
Cô gái đi cùng đã đứng lên để làm gì đây?
Sao lấy đồ của chú không đưa tiền?
2.000 á.
Bọn cháu có đưa mà.
Đưa có hai tờ.
Thì ra cô gái di chuyển đến phía hai cậu bé con vừa rời khỏi. Hai tờ hàng này mất tiền nhiều lắm á.
Mẹ cháu không có ở đây ạ.
Có vẻ như cô gái khá bình tĩnh.
Và lựa chọn cách nhẹ nhàng khuyên bảo hai cậu bạn.
Bọn cháu chỉ chơi.
Trả quay lại trả. Trả cho.
Chú đi, chú còn bán mà. Dạ.
Xin lỗi ông ạ.
Và cuối cùng hai cậu bé đã đồng ý quay lại thành thật với người bán hàng.
Của ông là 30.000 mà các con lại giả có cần.
Này tiền. Bây giờ em nhọc ra là em xin lỗi hai đứa, em xin lỗi chú đàng hoàng. Cũng chính cặp đôi này lại nói đỡ giúp hai cậu bé trước sự bực mình của người mù đang bán hàng rong.
Thêm một hành động đẹp nữa khi cặp đôi thanh niên này. Vâng, cháu cảm ơn ạ.
Đã mua kẹo tặng cho hai cậu bé sau hành vi gian dối vừa rồi. Thấy cười.
Chút.

chú với lại
Nhỏ cần được uốn nắn thôi chứ.
Mình thấy rồi thì mình làm thôi chứ. Chứ bây giờ.
thật ra tụi nó đi đâu mình đâu biết tụi nó đi đâu đâu
Bây giờ nó chảy ào thì mình không biết.
Mình cũng có cái suy nghĩ là mình sẽ mua thay cho tụi nó.
Ai cũng có mắc phải sai lầm thôi.
Chắc không trách nhưng mà mình phải bắt nó lại để phân tích ra là cái hành vi này là sai.
Chứ không có trách, cũng không có giận đâu.
Không đâu chị.
Này bao nhiêu à?

Và hành động gian dối đã qua mắt được hai cô gái.
Liệu khi hai cậu bạn quay lại với ý định gian dối một lần nữa thì sẽ có chuyện gì xảy ra?
Vừa nãy cháu mua cái này nhưng mà cháu không thích vị này đâu, ông đổi cho cháu vị khác nhá. Cháu chưa bóc đâu.
Nhưng lúc nãy con đưa ông bao tiền đây?
Có vẻ như hai cô gái đã chú ý đến động thái của hai cậu bé khi quay lại. Hai tờ 5.000 à?
Mặc dù phát hiện ra hai cậu bé nói dối về mệnh giá tiền. Con lấy mấy hộp của ông?
Thế nhưng cô gái vẫn giữ thái độ im lặng. Đúng rồi.
Tập trung về câu chuyện mà chưa lên tiếng.
Còn một hộp tròn của ông đấy đâu?
Có đúng hai con hay là ai nhỉ?
Nhưng mà cho bọn con lấy đâu ạ?
Ông có một hộp tròn ở đây cơ mà.
hộp tròn của ông là hai mươi đấy

Không? Cái bé kia cầm hộp tròn của ai đấy? Thôi con bỏ.
Lọ tròn vào đây, còn chỗ tiền thiếu này cô sẽ trả cho con, nhưng lần sau con không được như thế nữa. Vâng. Anh cứ bình tĩnh.
nhưng lần sau con không lấy như thế nữa

Và khuyên hai cậu bé nên thành thật với người mù.
Sau đó cô gái đã trả nốt số tiền.
Còn thiếu cho người bán hàng.
Lần này đối tượng là một gia đình đang tập trung chơi cờ.
Hai bạn đang chơi cờ vua.
Cho tớ chơi với.
Hai cậu bé đã xuất hiện và đánh lạc hướng.
Sau đó tiếp tục hành vi mua bán không trung thực của
Cái này bao nhiêu vậy à? 10.000 con ạ.
mười con hả
Cháu mua cái hộp này ạ.
Đây là mấy nghìn?
Hai tờ 5.000 ạ.
Hai tờ 5.000 đấy.
Có vẻ như người mẹ và hai cậu con trai.
Hai từ 5.000 đấy không? Tập trung chơi cờ.
Nên không hề để ý.
Thế nhưng người bố đã phát hiện ra điều bất thường.
Cho tôi hỏi đây là bao tiền chị nhỉ?
Sao lại 3.000 con đây? 10.000.
Cơ mà.
Dù ngồi cách xa một đoạn.
Thế nhưng ánh mắt của người bố vẫn hết sức tập trung.
Vào câu chuyện mua bán đang diễn ra.
Chỉ đến khi người bán hàng tra hỏi.
Khiến hai cậu bạn lúng túng.
Thì người bố đã lên tiếng và giúp đỡ người mù bán hàng rong. Còn mấy mấy hộp? Bây giờ hai hộp là hai.

Đấy mà đưa cho bác có 3.000 này.
Thế là nói dối bác là không được.
Bây giờ đây chú có xem là.
Chú có mua cho các cháu một hộp thôi.
Nhá, các cháu cầm lại.

Một hộp. Không thế nhỉ? Bình tĩnh, khuyên nhủ và không trách móc hai cậu bé là ứng xử của người bố trong tình huống này. Nó ăn mình không cần phải ăn nhiều, mua một hộp có tiền mua một hộp là ăn một hộp nhé chưa? Thực tế là.
Trẻ con thì nó cũng hiếu động thôi.
Nó không có vấn đề gì cả.
Nhưng nếu mà.
Thì nó sẽ rất là không tốt.
Hy vọng là hai bạn nhỏ đây, hai bạn nhỏ đây.
Hai bạn nhỏ này sẽ nghe chú giải thích.
Các cháu sẽ hiểu được.
Có vẻ như.
Việc các bé có hành vi gian dối và trêu chọc người mù.
Đều khó lòng qua mắt được những người lớn xung quanh.
Có người lên tiếng.
Có người giúp đỡ.
Có người hành động.
Và có cả những người im lặng bỏ qua.
Thế nhưng đa phần đều là thái độ tích cực.
Bao dung nhưng tuyệt đối không bao che.
Cho những hành vi xấu này.
Đó thực sự là những ứng xử bất ngờ và cần khuyến khích.
Bởi người lớn chỉ cần cho trẻ thấy.
Đó là một hành động xấu.
Mà không trách mắng hay làm trẻ xấu hổ nơi đông người.
Đó đã là một cách xử lý thông minh.
Và cho trẻ những bài học sâu sắc.